Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Đức Thắng, 42 tuổi.
Trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận vào tối ngày 8 tháng 3 sau khi ăn nhậu cùng bạn bè.
Ngủ dậy thì thấy con riêng của vợ là bé Lê Tấn An, 9 tuổi, học sinh lớp 3.
Trường tiểu học Tân Thiện cầm điện thoại của mình chạy ra ngoài đường nên đã lấy lại điện thoại và đánh cháu bé.
Trước đó vào sáng cùng ngày, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn video clip dài hơn 2 phút.
Ghi lại cảnh đối tượng Thắng đánh đập dã man con riêng 9 tuổi của vợ ở trong nhà.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cháu An đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Theo chẩn đoán của các bác sĩ, bé trai bị đa chấn thương phần mềm.
Đến ngày 11 tháng 3, cháu An được xuất viện, vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhiều lần dùng dao và súng truy sát một người phụ nữ.
Đối tượng Lê Văn Thiện, trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an huyện Chư Quynh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ thành công.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Thiện cầm hai con dao đến nhà chém một phụ nữ 43 tuổi và em trai của nạn nhân gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắk và bị công an huyện Chư Quynh ra quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắk và tới nhà người phụ nữ này.
Dùng súng bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân rồi tiếp tục đuổi theo truy sát.
Tuy nhiên, khi nạn nhân chạy được vào nhà, khóa cửa lại, đối tượng mới cầm súng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Chư Quynh đã cử lực lượng bảo vệ nghiêm ngặt cho gia đình nạn nhân, đồng thời truy bắt đối tượng.
Qua cái xác minh ban đầu thì xác định được là đối tượng Lê Văn Thiện từ Nghệ An vào.
Đối tượng này là đối tượng lang thang, không có nơi ở ổn định, không có nghề nghiệp ổn định, nay đây mai đó.
Có cái hiểm nghi rồi xích mích, cho rằng là chị Hiền này là có cái mối thù hằn với mình.
Cho nên tìm mọi cách để trả thù.
Sau đó chúng tôi đã họp và chỉ đạo cái lực lượng hình sự, lực lượng điều tra tổng hợp phối hợp với các cái đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh tiếp tục truy bắt bằng được cái đối tượng này.
Quá trình truy bắt đối tượng, lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn vì đối tượng liên tục thay đổi địa điểm lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Đến tối ngày 10 tháng 3, tại lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng công an bắt giữ thành công đối tượng Thiện.
Tại hiện trường thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao dựa.
Bước đầu Thiện khai nhận do có xảy ra nhiều mâu thuẫn với người phụ nữ trên nên nảy sinh ý định giết nạn nhân để trả thù.
Khẩu súng gây án cùng 11 viên đạn được đối tượng mua của một người Campuchia tại khu vực biên giới với giá 6 triệu rưỡi.

tại hiện trường thu giữ một khẩu súng năm viên đạn được đối tượng mua của một người campuchia tại khu vực biên giới với giá sáu triệu rưỡi
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Văn Thành.